Nhà văn, nhà báo Xuân Cang, nguyên Ủy viên Ban chấp hành Hội Nhà văn Việt Nam khóa 4.
Nguyên tổng biên tập báo Lao động, nguyên giám đốc nhà xuất bản Lao động vừa qua đời tại Hà Nội.
Ông là người đã có nhiều đóng góp cho sự nghiệp văn chương, báo chí.
Và từng giành nhiều giải thưởng quan trọng về văn học nghệ thuật.
Nhà văn Xuân Cang sinh năm 1932, quê Phú Thị, Gia Lâm, Hà Nội.
Ông là một nhà văn, nhà báo đã từng ghi dấu ấn trên nhiều lĩnh vực.
Đã in gần 20 tập truyện ngắn, tiểu thuyết, bút ký, biên khảo.
Với những tác phẩm đáng chú ý như Suối Gang, Gió Thiêng, Trước Lửa, Những Ngày Thường Đã Cháy Lên.
Huyền thoại một thời ly tán, dấn thân, Tám chữ Hà Lạc và quỹ đạo đời người.
Ông có một cái vốn sống rất là dồi dào và có một cái bút lực rất là giàu năng lượng.
Thời kỳ mà ông làm.
Tổng biên tập báo Lao Động, một trong đóng góp của ông là đã khơi dậy lên một cái phong trào viết.
Phản ánh những vấn đề chống tiêu cực, chống những cái xấu cái ác trong xã hội.
Đúng một lúc thời điểm cả đất nước ta đang nổi trội phong trào là nói thẳng, nói thật.
Trong văn học thì ông là một cây bút rất say mê với đề tài công nhân và có nhiều tác phẩm về công nhân.
Nhà văn Xuân Cang được trao nhiều giải thưởng văn học.
Của Hội Nhà văn Việt Nam, Bộ Quốc phòng, Tổng Liên đoàn Lao động, Hội Nhà văn Thành phố Hồ Chí Minh.
Sự ra đi của ông để lại nỗi tiếc thương vô hạn đối với gia đình cũng như những người yêu mến văn chương của ông.